Ngày 17 tháng 7, tại tỉnh Ninh Thuận, đoàn công tác của Ủy ban Kinh tế Quốc hội do đồng chí Vũ Hồng Thanh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã thăm và làm việc với tỉnh Ninh Thuận về tình hình, kết quả thực hiện quy hoạch điện 7, điện 7 điều chỉnh và phương pháp.
Kế hoạch thực hiện lập quy hoạch điện 8.
Đồng chí Vũ Hồng Thanh đánh giá cao những thành quả đạt được của tỉnh Ninh Thuận trong việc biến những khó khăn về nắng.
Gió thành tiềm năng phát triển điện gió, điện mặt trời đã đem lại hiệu quả thiết thực trong phát triển kinh tế, xã hội của tỉnh trong những năm qua.
Ghi nhận những kiến nghị của tỉnh và sẽ có ý kiến với các bộ, ngành có liên quan để có những giải pháp xử lý phù hợp trong thời gian tới.